Xây dựng và ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ nhằm tạo cơ sở pháp lý về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho người tham gia giao thông, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn, góp phần bảo đảm tốt hơn quyền con người, quyền công dân.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khi thay mặt Chính phủ trình bày tờ trình đề nghị xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4 diễn ra vào sáng ngày hôm nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ. Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến tính cấp bách, cần thiết xây dựng và ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Với mục tiêu xây dựng thói quen, ý thức tự giác và hình thành văn hóa giao thông hiện đại, đề cao bảo vệ tính mạng, tài sản, quyền con người khi tham gia giao thông.
Nhất là trong bối cảnh tình hình trật tự an toàn giao thông hiện nay còn nhiều diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông vẫn ở mức cao và nghiêm trọng.
Luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn cho người, phương tiện khi tham gia giao thông.
Trung bình hàng năm có gần 9.000 người chết, gần 30.000 người bị thương, trong đó chủ yếu những người này nằm trong độ tuổi lao động, ảnh hưởng trực tiếp đến phát triển kinh tế xã hội.
Tình trạng ngang nhiên vi phạm, coi thường pháp luật khi tham gia giao thông vẫn diễn ra phổ biến, văn hóa giao thông còn nhiều yếu kém.
Chống lại lực lượng chức năng khi thi hành nhiệm vụ.
Các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông đường bộ diễn biến phức tạp, các vấn đề về an ninh như biểu tình trái pháp luật, tụ tập đông người trên đường bộ gây ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Ùn tắc giao thông phức tạp gây ra những thiệt hại không nhỏ về kinh tế xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng một trong những nguyên nhân cơ bản của tình trạng trên là do luật giao thông đường bộ năm 2008 hiện nay đã không còn phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải tổ chức nhiều cuộc họp với các bộ ngành có liên quan.
Bộ Công an tổ chức hàng trăm hội thảo khoa học lấy ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học, nhà quản lý, các đoàn đại biểu Quốc hội ở địa phương, các đối tượng chịu tác động trực tiếp của văn bản.
Trên cơ sở đó, nghiên cứu tiếp thu, chỉnh lý hoàn thiện hồ sơ dự án luật.
Theo đó, đa số các ý kiến tham gia đều đồng thuận nhất trí về sự cần thiết ban hành luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ nhằm khắc phục hạn triệt để tồn tại bất cập của luật giao thông đường bộ năm 2008.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng đã trình bày tờ trình tóm tắt dự án luật đường bộ.
Theo đó, việc xây dựng luật nhằm tiếp tục hoàn thiện cơ chế, chính sách về kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, phương tiện giao thông đường bộ, vận tải đường bộ.
Tăng cường quản lý nhà nước, thể chế hóa chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước về phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, thực hiện cam kết của Việt Nam với cộng đồng quốc tế, khắc phục những vướng mắc, bất cập trong quá trình triển khai pháp luật về giao thông đường bộ.
Thẩm tra đề nghị xây dựng luật và thẩm tra sơ bộ hai dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cho biết, Thường trực Ủy ban cơ bản tán thành về sự cần thiết ban hành luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cơ bản tán thành với các nội dung tiếp thu, giải trình của Chính phủ và thấy rằng việc xây dựng hai dự án luật đã được Chính phủ thảo luận, cân nhắc, đánh giá thận trọng, kỹ lưỡng và xuất phát từ yêu cầu thực tiễn khách quan.
Giải trình làm rõ thêm một số vấn đề, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc xây dựng hai luật tách bạch giữa lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ và xây dựng hạ tầng đường bộ là vô cùng cần thiết, phù hợp với thực tiễn, đề nghị Quốc hội sớm đưa ra để thảo luận và thông qua.
Kết luận nội dung phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nêu rõ, đa số ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật đường bộ và dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, cơ bản đảm bảo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Hồ sơ hai dự án luật đủ điều kiện trình Quốc hội xem xét, quyết định đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2024 và điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2023.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đánh giá cao sự cầu thị của Chính phủ trong chỉ đạo, tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội khóa 14 và thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Chính trị, Đảng đoàn Quốc hội, của Ủy ban Thường vụ Quốc hội để giải trình, chỉnh lý.
Bổ sung hai dự án luật. Sẽ xử lý được cái sự.